Thưa quý vị và các bạn, một trong những mục tiêu nhằm trợ giúp người khuyết tật tại tỉnh Bắc Ninh đến năm 2000.
Là hỗ trợ người khuyết tật phát huy khả năng của mình để đáp ứng nhu cầu của bản thân.
Từng bước tạo điều kiện thuận lợi cho người khuyết tật tham gia bình đẳng vào các hoạt động xã hội trên tất cả các lĩnh vực.
Vâng, chỉ riêng trong năm 2016, hàng trăm người khuyết tật trên địa bàn tỉnh đã được đào tạo.
Tìm kiếm được việc làm phù hợp với sức khỏe và năng lực của bản thân.
Và không thể không nhắc tới mô hình hợp tác xã Mây Che Đan.
Một trong những mô hình tiêu biểu đã góp phần giải quyết công ăn việc làm cho không ít người khuyết tật tại tỉnh Bắc Ninh.
Trong những năm qua, chương trình xây dựng nông thôn mới đã được triển khai sâu rộng trên khắp cả nước.
Thực sự giúp nhiều vùng quê thay ra.
Đổi thịt từng ngày.
Trên mảnh đất thuần nông của xã Lạc Vệ, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Những con đường lầy lội ngày nào đã được bê tông hóa.
Những ngôi nhà cao tầng san sát tô điểm cho vẻ đẹp của vùng thôn quê.
Ngoài lao động nông nghiệp, Lạc Vệ còn được biết đến là vùng quê phát triển nghề mây che đan xuất khẩu.
Đây là nghề có từ xa xưa, được người dân khôi phục và phát triển rộng rãi trên địa bàn.
Nguồn kinh tế đem lại từ mây che đan đã giúp nhiều hộ gia đình vươn lên thoát nghèo.
Xây dựng một cuộc sống ổn định, khấm khá hơn. Trong đó có không ít là người khuyết tật.

Được tổ chức tại xã Lạc Vệ, huyện Tiên Du, tỉnh Bắc Ninh.
Hàng năm, Trung tâm dạy nghề và phục hồi chức năng cho người khuyết tật.
Thuộc Sở Lao động Thương binh và Xã hội của tỉnh phối hợp với Hợp tác xã Mây Che Đan Phùng Hưng.
Và các đơn vị trên địa bàn mở các lớp dạy nghề mây che đan tại các huyện Thuận Thành.
Tiên Du, Quế Võ.
Đào tạo nghề cho khoảng 150 người khuyết tật, được học gối trong thời gian từ 3 đến 5 tháng.
Học viên được trang bị những kiến thức cơ bản về nghề mây che đan.
Từ những mẫu đơn giản đến những kiểu dáng phức tạp.
Các học viên tham gia lớp học tồn tại nhiều hình thức khiếm khuyết khác nhau.
Vì vậy, để học viên nhanh chóng tiếp cận với nghề, các giảng viên thường dạy thực hành kết hợp với lý thuyết.
Phương pháp này đã cho thấy sự hiệu quả.
Khi nhiều người khuyết tật qua học và thực hành đã có những phản hồi rất tốt.
Sản phẩm được dạy có thể phục vụ thị trường tiêu dùng trong nước.
Và xuất khẩu sang các thị trường như Nga, Trung Quốc, Nhật.
Tôi cũng là người khuyết tật và nhà tôi đã bị bệnh cách đây 15 năm rồi.
Đối với nghề me đan của chúng tôi thì cũng làm thì đầu tiên thì cũng khó đấy ạ.
Nhưng mà có lòng quyết tâm học tập thì cũng chăm chú học thì cũng.

Thời gian học nghề, các học viên sẽ được tiếp cận với sự đa dạng của các mẫu hàng, được trực tiếp làm ra các sản phẩm thị trường cần.
tiếp cận với sự đa dạng của các mẫu hàng được trực tiếp làm ra các sản phẩm thị trường cần
Ở, người khuyết tật còn có thêm thu nhập từ sản phẩm họ làm ra nếu đáp ứng tốt yêu cầu của thị trường.
Để các em được biết được ngay thì lại phải hướng dẫn từng chi tiết một, lại phải bảo từng cách một.
Lại còn phải bảo là đi ra đây làm cho nó vui này, không được đi dãi nắng này.
Hay là mình lại cứ khuyến khích các em để cho các em vui, các em thích các em ra.
Thế mình lại hướng dẫn từng chi tiết một, đi dạy như này, cái tâm huyết của tôi là muốn các em làm được.
Để các em có cái thứ nhất là về cho gia đình có một tí cái thu nhập của những cái tháng học.
Mới lại cũng là biết cái công việc này để cho về gia đình cũng là vui.
Có thể nói, yếu tố quan trọng nhất để việc đào tạo nghề cho lao động nông thôn mang lại hiệu quả bền vững.
Chính là đảm bảo sợi dây liên kết giữa trung tâm dạy nghề, học viên và doanh nghiệp.
Trên thực tế.
Nhu cầu học nghề của lao động nông thôn, đặc biệt là người khuyết tật ở những vùng thuần nông không có nghề phụ là rất lớn.
Hầu hết các lớp dạy nghề đưa về các địa phương này đều có số học viên tham gia đông.
Nhưng số nghề còn trụ lại với người dân thì không nhiều, mà nguyên nhân cốt yếu là vấn đề tiêu thụ sản phẩm.
Và xây dựng mô hình hợp tác xã mây che đan xuất khẩu với sự liên kết chặt chẽ ngay từ đầu.
Giữa các bên liên quan của chính quyền tỉnh Bắc Ninh đã giúp người khuyết tật tại địa phương.
Trút bỏ được nỗi lo ngại về vấn.
Đề tài chính để yên tâm tập trung phát triển nghề. Khi đào tạo xong thì hợp tác xã sẽ dành riêng thời gian cùng với địa phương là sẽ củng cố và sẽ duy trì được cái nghề này để cho người ta làm. Thì mình hợp tác xã sẽ có cố gắng làm sao là cung cấp nguyên vật liệu, thu mua sản phẩm cho người lao động, cho đối tượng này. Hai nữa là ngoài những lao động nông thôn ra.
Các đối tượng này là tăng thêm cái nguồn lao động cho hợp tác xã.
Vì cái nhu cầu lao động của hợp tác xã rất đòi hỏi rất là nhiều.
Nguồn đầu ra của hợp tác xã hiện nay thực chất là chưa đáp ứng nổi.
Cho nên là cái việc đào tạo nhân lực chung lao động nông thôn dành riêng cho các đối tượng tàn tật là một trong những nhiệm vụ.
Của hợp tác xã để củng cố, vừa là tăng thêm cái nguồn lao động, vừa tăng thêm cái nguồn hàng để cho hợp tác xã xuất khẩu.
Nhằm tạo điều kiện tối đa cho người khuyết tật có thể duy trì nghề.
Một số doanh nghiệp địa phương đã đồng ý cung ứng nguyên vật liệu để người khuyết tật có thể sản xuất tại nhà.
Là một cơ sở sản xuất có tiếng tại xã Lạc Việt, gia đình ông Nguyễn Công Phiếm không chỉ thành công trong công tác duy trì và phát triển nghề truyền thống.
Mà còn tạo công ăn việc làm cho những người khuyết tật trên địa bàn.
Đến nơi đây vào thời điểm nông nhàn.
Dễ dàng bắt gặp hình ảnh người già, trẻ nhỏ tất bật với công việc chẻ tre, đan lát hăng say.
Các sản phẩm như giỏ, khay đựng với mối đan tinh tế đã được bàn tay khéo léo làm ra bày khắp trong nhà ngoài sân.
Đến thăm một số cơ sở sản xuất tại gia đình của người khuyết tật.
Được tận mắt chứng kiến những người khuyết tật có thể tự tay làm ra những sản phẩm đa dạng, đẹp mắt, có ích.
Mới thấy được giá trị của việc đào tạo.
Nghề cho họ.
Hoàn cảnh của các cháu mà gia đình nói thực sự từ là có hay có cái tính là coi thương người bất cứ là.
Kể cả mình đi đường gặp người cơ nhỡ thì mình còn giúp, thì lại còn ở trong làng trong xã.
Thì mình coi như vẫn cứ phải coi như giúp đỡ người ta, cái điều kiện hoàn cảnh người ta éo le.
Thì mình phải giúp đỡ người ta là cái lòng của mình.
Nghề mây tre đan là một trong những nghề rất là dễ dàng đối với.
Áp dụng trong.
nghề mơ chế đan là một trong những nghề rất dễ dàng đối với người
Nó.
Tận dụng toàn bộ những đối tượng, những lao động từ nhỏ cho đến các bậc già.
Đều làm được hết, tham gia được hết.
Cho nên là thu hút cái nguồn nhân lực này rất lớn.
Hai nữa, mặc dù là thu nhập của nó là không được cao so với các nghề khác.
Nhưng mà nó đều đều đặn, ngày nông nhàn cũng như ngày rỗi rãi mưa nắng.
Là không phải vẫn kiếm được ra đồng tiền để phục vụ.

áp dụng trong lớp
Đối tượng tàn tật này.
Thì có một cái đặc thù riêng đòi hỏi.
Một cái kỹ năng mình phải uốn nắn từ khi bắt đầu đào tạo nghề.
Cho đến khi mà họ làm được.
Cho nên là phải chuẩn bị cho họ một cái kỹ năng rất là tốt.
Thì họ mới bảo đảm được trong quá trình làm công việc này.
Thực ra mây tre đan thì có một số cái địa phương thì phát triển rất tốt.
Đặc biệt như ví dụ như là.
Tiên Du, lạc vệ Tiên Du thì có cái Lan đấy.
Và ở dưới Gia Bình.
Gia Bình của Bắc Ninh.
Thì là đang phát triển cái nghề mây tre đan rất là tốt.
Mà phần lớn lao động ở địa phương tham gia vào cái lĩnh vực này.
Đều thực hiện tốt cái công việc mà đã được học và được đào tạo.
Trong thời gian tới thì chúng tôi phối hợp với Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Thực hiện cái quyết định 250.
giai đoạn hai nghìn mười hai nghìn hai mươi
Về kế hoạch trợ giúp người khuyết tật trên địa bàn tỉnh.
Đặc biệt là chúng tôi sẽ phối hợp đấy để mà đào tạo cho các cháu có nghề ổn định.
Để đi tham gia vào các doanh nghiệp cũng như là tham gia vào các cơ sở sản xuất trên địa bàn.
Có thể thấy, với những chính sách hợp lý.
Cùng tinh thần lá lành đùm lá rách của người dân nơi đây.
Đã giúp mặt hàng mây che đan có thể phát triển đa dạng.
Với nhiều mặt hàng như lãng hoa, làn hoa, ấm tích đựng nước, bình hoa, khay đựng chén trà.
Có lẽ bởi vậy mà các sản phẩm nơi đây đã được thị trường đánh.
Giá cao, không chỉ tiêu thụ trong nước mà còn được xuất khẩu sang các nước khác.
Từ chỗ tưởng chừng là một gánh nặng cho xã hội.
Thì người khuyết tật nơi đây đã có thể nuôi sống bản thân với mức thu nhập ổn định.
Vốn dĩ tại Tri Phương là có nghề truyền thống là nghề mây tre đan.
Nhưng mà những năm gần đây thì nó mai một.
Vừa rồi chúng tôi cũng chưa biết lựa chọn cái gì.
Và cuối cùng chốt lại là chọn cho người khuyết tật.
Tại địa bàn đào tạo cái nghề mây che đan.
Trong năm 2017 thì chúng tôi có đề xuất với Sở Lao động Thương binh Xã hội.
Cùng với huyện ủy và Ủy ban huyện Tiên Du.
Thì có quan tâm mở cho hai lớp cho người lao động là những nhóm yếu thế.
Người khuyết tật, người nghèo khó để tập trung tạo cái nghề.
Để tạo cái sinh kế cho mọi người để hòa nhập với cộng đồng, tự vượt lên chính mình.
Đối với xã Tri Phương thì một cái điều trăn trở nhất.
Trăn trở chung của toàn xã hội mà chúng tôi muốn truyền tải một cái thông điệp.
Để toàn xã hội quan tâm đến người khuyết tật.
Đó là một nhóm yếu thế mà cần phải sự chung tay không những của gia đình.
Và của cộng đồng xã hội.
Trong đó là sự lãnh đạo đặc biệt quan trọng là của Đảng và chính quyền.
Trong thời gian tới thì tỉnh Bắc Ninh chúng tôi sẽ tập trung vào.
Bốn cái nhiệm vụ và giải pháp lớn như sau.
Thứ nhất là thực hiện tốt công tác tuyên truyền.
Để nâng cao nhận thức đối với các ngành, các cấp.
Và toàn thể nhân dân về thực hiện tốt luật người khuyết tật.
Cũng như là chế độ chính sách đối với người khuyết tật.
Thứ hai là thực hiện tốt chế độ trợ cấp hàng tháng.
Tại cộng đồng cho người khuyết tật.
Và thứ ba là triển khai và thực hiện tốt các chế độ chính sách.
Thứ nhất là về chăm sóc, phục hồi chức năng cho người khuyết tật.
Hỗ trợ về cái chế độ đối với giáo dục, y tế, văn hóa.
Và trợ giúp pháp lý cho người khuyết tật.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục khuyến khích các doanh nghiệp.
Các cơ sở sản xuất quan tâm đào tạo nghề.
Cũng như là tạo việc làm cho người khuyết tật.
Hiện nay tại Việt Nam, nhiều người khuyết tật do điều kiện sức khỏe.
Tâm lý tự ti, mặc cảm, ngại giao tiếp.
Nên khả năng tiếp cận thông tin rất hạn chế.
Vì vậy công tác tư vấn, hướng nghiệp cho người khuyết tật.
Cần được quan tâm đúng mức.
Theo thống kê của Hội Bảo trợ người tàn tật trẻ mồ côi tỉnh.
Bắc Ninh hiện có khoảng 4 vạn người khuyết tật.
Đa số đều có hoàn cảnh khó khăn.
Sống dựa vào người thân, gia đình và cộng đồng xã hội.
Trong đó có 30 40% có nhu cầu học nghề.
Và mong muốn tìm được việc làm phù hợp với sức khỏe và năng lực bản thân.
Chính vì vậy, mô hình hợp tác xã sản xuất mây che đan.
Đang được chính quyền địa phương các cấp tỉnh Bắc Ninh.
Nhân rộng trên địa bàn.
Hiện tại, các lớp đào tạo nghề mây che đan.
Vẫn liên tục được phối hợp mở.
Tại các huyện Tiên Du, Thuận Thành, Quế Võ, Gia Bình.
Để đáp ứng nhu cầu học nghề và nâng cao tay nghề cho người dân.
Với số hộ làm nghề mây che đan tăng lên như hiện nay.
Mục tiêu của tỉnh Bắc Ninh là tiến tới hình thành.
Liên minh Hợp tác xã Mây Che Đan.
Nhằm ổn định sản xuất và tranh thủ các nguồn hỗ trợ.
Đây cũng là một trong những mô hình nhận được.
Nhiều sự quan tâm của cộng đồng và xã hội.
Cần được nhân rộng ở nhiều địa phương lân cận khác.
Nhằm tạo thêm việc làm cho người khuyết tật.
Góp phần vào công cuộc xóa đói giảm nghèo.
An sinh xã hội của địa phương.
Quý vị và các bạn thân mến.
Chương trình của chúng tôi hôm nay đến đây là hết.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị và các bạn.
Mọi thông tin chi tiết xin gửi về.
Chương trình Thắp sáng niềm tin.
Truyền hình Nhân dân số 71 Hàng Trống, Hoàn Kiếm, Hà Nội.
Hoặc qua email thapsangniemtin@nhandan.org.vn.
Còn bây giờ, xin kính chào và hẹn gặp lại.
Trong các chương trình lần sau.
hẹn gặp lại